Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Phạm Thị Pha La, sinh năm 1983, ngụ tại xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Về hành vi cung cấp thông tin sai lệch nhằm xúc phạm uy tín tổ chức chính quyền trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó, trong tháng 3 năm 2022, đối tượng La đã đăng tải nhiều video clip có nội dung không đúng sự thật.
Xúc phạm chính quyền huyện Thanh Bình trên tài khoản Facebook Phala.
Do Phạm Thị Pha La quản lý có nội dung cho rằng chính quyền huyện Thanh Bình lấy đất của người dân.
Mà không đền bù, gây hoang mang, dư luận xấu trong người dân đối với chính quyền huyện Thanh Bình.
Ngoài việc xử phạt Phạm Thị Pha La, Công an huyện Thanh Bình cũng đã củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Phạm Gia Quy.
sinh năm 1997, ngụ xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp, là em ruột của đối tượng La.
Do có hành vi chia sẻ những đoạn video clip sai sự thật của đối tượng La trên Facebook tên Phạm Gia Huy.
Do Quy quản lý thu hút nhiều lượt người xem và chia sẻ.
Qua làm việc, công an huyện Thanh Bình đã cho Quy cam kết gỡ bỏ những đoạn video clip trên.